Một đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy xuyên quốc gia.
Vừa bị lực lượng chức năng Quảng Bình triệt phá thành công.
Cụ thể vào chiều ngày 14 tháng 11 trên quốc lộ 1A đoạn thuộc xã Trung Trạch, huyện Bố Trạch.
Lực lượng bộ đội biên phòng phối hợp với hải quan và công an tỉnh Quảng Bình.
Bắt quả tang Đinh Xuân Thư quê ở Hải Phòng đang vận chuyển 1 kg ma túy đá.
Thư khai nhận vận chuyển số ma túy trên từ Khăm Muộn, Lào về Việt Nam.
Hiện vụ án đang được điều tra mở rộng để truy bắt các đối tượng liên quan.
Còn tại Hà Nội lại có thêm một đường dây chuyên sản xuất ma túy tổng hợp.
Vừa bị công an quận Nam Từ Liêm đấu tranh triệt phá thành công.
Loại ma túy mà các đối tượng sản xuất có nguồn gốc từ các loại hóa chất được điều chế.
Pha trộn thành một loại ma túy mới có tên khoa học là ADB Butinaca.
Loại ma túy này vừa được chính phủ bổ sung vào danh mục chất ma túy tiền chất.
Trong Nghị định 57 ban hành vào ngày 25 tháng 8 năm 2022 vừa qua.
Và vụ việc này tiếp tục cho thấy những diễn biến phức tạp của tội phạm ma túy hiện nay.
Từ một đầu mối tiêu thụ ma túy tại địa bàn Hà Nội.
Công an quận Nam Từ Liêm đã điều tra mở rộng chuyên án.
Phát hiện một đường dây chuyên sản xuất ma túy từ các nguyên liệu là tiền chất.
Hóa chất có tụ điểm hoạt động tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thủ đoạn của các đối tượng là thuê căn hộ trung cư khép kín làm địa điểm tổ chức sản xuất ma túy.
Sau đó thuê các đối tượng thực hiện từng công đoạn sản xuất, tiêu thụ, vận chuyển.
Là em mua bột từ một bạn tên.
Nguyễn Tuấn Thanh.
Sau đó thì em đem về em pha với nước và em tẩm vào trong cái sợi thuốc lá.
Thì là nó được cái là tobacco.
Rồi em bán lại cho mấy bạn ở ngoài Hà Nội này để mấy bạn bán lẻ lại.
Để mà sản xuất ra ma túy thì anh Thanh có nhập về ba bốn loại hóa chất đó.
Rồi chỉ đạo cho em nấu.
Cách nấu thì đun lên rồi.
Đợi nguội rồi khuấy với nước đá rồi xong phơi.
Phơi là thành sản phẩm, nó thành phẩm rồi đóng gói rồi để đó thôi.
Trong chuyên án này, số ma túy và tăng vật thu giữ tại ba địa điểm ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Gồm hơn 1.000 kg thảo mộc xanh, hơn 700 kg thảo mộc nâu, 240 lít dung dịch, 24 kg bột các loại.
Kết quả giám định bước đầu cho thấy có 33,6 kg thảo mộc xanh thành phần là cỏ Mỹ.
Kg thảo mộc nâu thành phần là tobacco.
Kg bột chứa ma túy ADB Butinaca.
Ma túy được các đối tượng tẩm vào các loại thảo mộc.
Đóng gói dưới dạng thuốc lá, thuốc lào hay tinh dầu thuốc lá điện tử để đưa ra thị trường tiêu thụ.
Về phương thức thủ đoạn thì các đối tượng lợi dụng các sơ hở trong công tác quản lý đối tượng.
Và là trong công tác quản lý tiền chất, hóa chất và đặc biệt công tác quản lý xuất nhập khẩu.
Các loại tiền chất hóa chất từ Trung Quốc sang Việt Nam.
Trong công tác quản lý này thì các đối tượng đã đăng nhập được các nguyên liệu.
Để sản xuất trái phép chất ma túy, trong đó thì thông qua con đường vận chuyển.
Mà chủ yếu là ký gửi chuyển phát nhanh.
Điều đáng nói, các sản phẩm này đang thu hút giới trẻ sử dụng với quan niệm cho rằng.
Sử dụng như một loại thuốc lá hay thuốc lào, không gây nghiện, không gây nguy hiểm.
Tuy nhiên, cơ quan công an cảnh báo thành phần ADB Butinaca.
Là một loại ma túy đã được chính phủ bổ sung vào danh mục quản lý.
Loại ma túy này gây ảnh hưởng rất lớn đối với hệ thần kinh và sức khỏe người sử dụng.
Cái tác hại của cái ma túy theo cái nghị định 57 của chính phủ là một cái loại tên khoa học là ADB.
Còn gọi khác là Putinaka, được sản xuất hoàn toàn bằng các loại hóa chất.
Mà không có nguồn gốc tự nhiên như kiểu như cây thuốc phiện, cây thuốc phiện đấy.
Mà khi sử dụng sẽ tác dụng nhanh đến các hệ thần kinh này.
Và các bộ phận khác trong cơ thể làm cho cái việc sử dụng.
Sau khi sử dụng cái này nó sẽ bị ảo giác này, hay nó dễ bị ngộ độc mà có thể dẫn đến sốc.
Hoặc là nôn ói, chân tay có thể bị co giật mà mặt tím tái.
Và nguy cơ dẫn đến tim ngừng đập và tử vong nếu không được chữa trị kịp thời.
Như vậy chỉ trong thời gian ngắn, Công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Đã liên tiếp triệt phá thành công hai chuyên án sản xuất ma túy.
Trước đó vào tháng 9 vừa qua, Công an quận Nam Từ Liêm.
Cũng đã bóc gỡ thành công đường dây sản xuất ma túy.
Với những phương thức và thủ đoạn tương tự.
Đó là điều chế ma túy từ tiền chất, hóa chất, núp bóng sản phẩm là tinh dầu thuốc lá điện tử.
Và thực phẩm chức năng dành cho nam giới.
Trước những diễn biến mới của tội phạm ma túy, bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt.
Của lực lượng chức năng thì mỗi người dân cần nêu cao cảnh giác.
Và tinh thần tố giác tội phạm để chủ động phòng ngừa và ngăn chặn loại tội phạm này.
Công an tỉnh Vĩnh Long vừa triệt xóa một tụ điểm đánh bạc qua mạng internet.
Tại ấp Tân Hậu, xã Tân Bình, huyện Bình Tân.
Trước đó, lực lượng công an kiểm tra quán cà phê trên địa bàn ấp Tân Hậu, xã Tân Bình.
Thì phát hiện có nhiều đối tượng tụ tập cá cược với hình thức đá gà ăn thua bằng tiền qua mạng internet.
Nhà cái đặt tại Campuchia nên lực lượng chức năng đã tiến hành bắt giữ.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ 27 đối tượng có liên quan.
Năm điện thoại di động, 21 xe mô tô, 665 triệu đồng trên chiếu bạc.
Và số tiền trên người nhóm đối tượng trên 103 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Bình Tân tiếp tục xác minh.
Để xử lý các đối tượng theo quy định.
Với hành vi sản xuất mua bán trái phép pháo nổ tự chế.
Hai đối tượng là Trần Đức Thực sinh năm 2005 và Trần Đức Sơn sinh năm 2005.
Cùng chú tại thành phố Vinh đã bị công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Thu giữ hơn 100 kg pháo nổ.
Vào sáng ngày 15 tháng 11, lực lượng chức năng đã bắt giữ Trần Đức Thực.
Khi đối tượng đang di chuyển tới phường Quán Bầu, thành phố Vinh cùng 16 quả pháo nổ tự chế.
Đối tượng khai nhận đang đem số pháo trên.
Bán cho một người đàn ông trên mạng xã hội.
Khám xét nơi ở của đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ thêm 9 quả pháo nổ tự chế.
Cùng với các vật dụng để phục vụ cho hành vi sản xuất pháo.
Cùng thời điểm trên, công an tp Vinh đã bắt giữ thêm đối tượng Trần Đức Sơn.
Tại nhà riêng khi đối tượng đang cất giấu 71 quả pháo nổ tự chế.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã khai nhận do nhu cầu tiêu xài cá nhân.
Nên đã mua giấy, băng keo, lưu huỳnh, muối để tự cuốn pháo.
Rồi đem đi bán với giá 200.000 đồng một quả.
Mỗi quả pháo có trọng lượng hơn 1 kg.
Tổng số pháo lực lượng chức năng thu giữ là 110 kg pháo.
Và hiện công an thành phố Vinh đang hoàn tất thủ tục để xử lý các đối tượng.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Tại Bình Định, một số lượng lớn hàng mỹ phẩm có dấu hiệu bị làm giả.
Vừa bị phòng cảnh sát kinh tế phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh phát hiện và thu giữ.
Kiểm tra đột xuất cơ sở sản xuất mỹ phẩm tại công ty trách nhiệm hữu hạn mỹ phẩm Lê Thị.
Tại phường Hoài Hương, thị xã Hoài Nhơn do bà Lê Thị Hằng làm chủ.
Lực lượng chức năng đã phát hiện cơ sở này đang sản xuất mặt hàng kem trộn.
Có dấu hiệu giả mạo nhãn hiệu và bao bì của các loại mỹ phẩm khác.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở đã không xuất trình được các loại giấy tờ.
Có liên quan đến ngành nghề sản xuất cũng như là nguồn gốc của các loại nguyên liệu.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản và tạm giữ gần 20 hộp mỹ phẩm các loại.
Giá trị ước tính khoảng 1 tỷ đồng.
Lực lượng công an trên toàn quốc đã đồng loạt tổ chức lễ ra quân.
Triển khai đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự.
Tết Nguyên đán Quý Mão hai nghìn hai mươi.
Theo kế hoạch, đợt cao điểm bắt đầu từ ngày 15 tháng 11 năm 2022.

Tháng 2 năm 2023.
Tại Lào Cai.
Lực lượng cảnh sát giao thông trên địa bàn toàn tỉnh Lào Cai.
Đồng loạt gia quân hưởng ứng đợt cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trật tự xã hội dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Quý Mão.
và các lễ hội đầu xuân hai nghìn hai mươi bốn.
Ngay sau lễ ra quân, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh, thành phố, thị xã.
Và các huyện trên địa bàn toàn tỉnh đã diễu hành lực lượng trên một số tuyến phố.
Đồng thời, triển khai vào việc bố trí lực lượng giữa tỉnh với công an các huyện.
Thị xã thành phố để mở rộng địa bàn hoạt động, tập trung xử lý các đối tượng thanh niên.
Càn quấy, chạy xe tốc độ cao vi phạm luật giao thông.
Cao điểm tấn công chấn áp các loại tội phạm và tệ nạn xã hội.
Đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội, an toàn giao thông cho mọi người và mọi nhà.
Lễ ra quân mở đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán năm nay.
Diễn ra sớm hơn một tháng so với các năm trước.
Với tinh thần quyết tâm cao nhất, lực lượng công an toàn tỉnh Nam Định tập trung triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Làm tốt công tác phòng ngừa nghiệp vụ, phòng ngừa xã hội, nắm chắc tình hình địa bàn, tuyến, lĩnh vực.
Đối tượng trọng điểm từ sớm, từ xa, từ cơ sở nhằm giữ vững ổn định an ninh trật tự cho nhân dân.
Được vui xuân đón Tết an toàn, lành mạnh.
Một đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua mạng internet với số tiền cá cược hàng trăm tỷ đồng.
Vừa bị công an thành phố Đà Nẵng triệt phá ngay trước thềm World Cup 2022 sắp khai mạc.
Cầm đầu đường dây này là Đinh Văn Công Thanh, 39 tuổi, trú tại phường Thanh Khê Tây, quận Thanh Khê.
Cùng nhiều đối tượng có liên quan đã bị bắt giữ.
Từ tháng 9 năm 2022, công an thành phố phát hiện đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc này.
Với sự tham gia của nhiều đối tượng.
Sau một thời gian thu thập củng cố tài liệu chứng cứ xác lập chuyên án đấu tranh.
Phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng đã huy động hơn 40 cán bộ chiến sĩ phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Tiến hành triệt phá bắt khẩn cấp, tạm giữ hình sự năm đối tượng có liên quan gồm Đinh Văn Công Thanh.
Có vai trò chủ mưu cầm đầu và các đối tượng giúp sức đắc lực cho Thanh.
Hoặc các đầu mạng cấp dưới gồm Đinh Văn Công Long, Nguyễn Tước cùng chú tại quận Hải Châu.
Ngô Đình Đức, chú tại quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng và Nguyễn Duy Trung, chú tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Hai đối tượng khác đã bị bắt giữ về hành vi đánh bạc gồm Trương Công Huynh chú tại quận Hải Châu, Đoàn Sơn chú tại quận Thanh Khê.
Qua khám xét, vật chứng tạm giữ gồm 250 triệu đồng, một ô tô, hai xe máy, một máy đếm tiền, sổ sách tính tiền thắng thua cá độ.
Khoảng 7.500 trang tài liệu thể hiện lịch sử cá độ từ ngày 1 tháng 10 đến ngày 15 tháng 11 năm 2022 với số tiền gần 19 triệu đô la Mỹ, quy đổi khoảng 470 tỷ đồng.
Vào ngày 16 tháng 11, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sơn La cho biết, đơn vị vừa phối hợp cùng với các lực lượng chức năng.
Bắt giữ thành công đối tượng Tráng Thị So về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Theo đó, tại địa phận.
Bản Pa Cốp, xã Vân Hồ, huyện Vân Hồ, đối tượng Tráng Thị Sò sinh năm 1990 bị phát hiện bắt quả tang vì đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại chỗ gồm 40 túi ma túy, khoảng 8 viên ma túy tổng hợp cùng một số tăng vật khác.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận mua số ma túy trên của một người không rõ tên tuổi, đang trong quá trình mang đi tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đối tượng Ong Thị Bích Ngọc vừa bị công an tỉnh Bạc.
Liêu bắt tạm giam để điều tra và làm rõ về hành vi trên.
Theo hồ sơ từ năm 2016, ông Thị Bích Ngọc đứng ra làm chủ hụi và kêu gọi nhiều người tham gia chơi hụi.
Do mất cân đối chung chi tiền hụi, Ngọc nảy sinh ý định chiếm đoạt tiền của các hụi viên.
Ngọc tiếp tục mở cắt dây hụi mới rồi dùng tên khống, mạo danh tên của các hụi viên để hốt hụi, bán hụi với tổng số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Đến cuối tháng 6 năm 2022, khi hết khả năng cân đối.
Ngọc tuyên bố bể hụi.
Trên đường tuần tra, tổ công tác 161 công an tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ được Lê Ngọc Dương.
Người đang bị công an tỉnh Hậu Giang truy nã về hành vi dùng ảnh nóng tống tiền bạn gái.
Cụ thể vào lúc 20 h ngày 15 tháng 11, khi đang tuần tra trên địa bàn phường Trảng Giài.
Thành phố Biên Hòa, tổ công tác 161 công an tỉnh Đồng Nai phát hiện và bắt giữ Lê Ngọc Dương.
Tuổi, trú tại phường Trảng Giài. Đây là bị can dùng ảnh nóng tống tiền bạn gái quen trên mạng xã hội.
Theo điều tra ban đầu, Dương lên mạng xã hội và làm quen với một cô gái trẻ 17 tuổi.
Trú tại huyện Long Mỹ, giữa hai bên sau đó nảy sinh tình cảm.
Trong quá trình nói chuyện bằng video call, cô gái trẻ đã khoe cơ thể cho Dương xem.
Dương lưu lại những hình ảnh nhạy cảm này và tống tiền cô gái.
Do lo sợ những hình ảnh nóng, clip nhạy cảm bị phát tán, cô gái trẻ đã đến công an trình báo.
Sau đó, công an huyện Long Mỹ đã khởi tố bị can đối với Lê Ngọc Dương để điều tra về hành vi dùng ảnh nóng tống tiền bạn gái, cưỡng đoạt tài sản.
Sáng nay ngày 16 tháng 11, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án cướp tài sản.
Tuyên phạt bị cáo Phạm Thanh Quang, trú tại xã Hoài Nhơn, bản án 18 năm tù.
Đồng phạm của Quang là Nguyễn Đình Nhân, trú tại huyện Hoài Ân, tỉnh Bình Định, bản án 17 năm tù.
Theo cáo trạng vào khoảng 23 h ngày 24 tháng 4 năm 2021, phát hiện bà Nguyễn Thị Thọ mang theo túi xách.
Đang đứng nói chuyện với ông Lê Hữu Trí ở đoạn đường vắng người thuộc xã Mỹ Châu, huyện Phù Mỹ.
Phạm Thanh Quang bàn với Nguyễn Đình Nhân giật túi sách lấy tiền tiêu xài.
Quang dùng đèn pin và đèn xe mô tô chiếu vào mặt hai nạn nhân, còn Nhân dùng bình xịt hơi cay vào mặt ông Trí.
Khiến cả hai người này không có khả năng chống cự.
Nhân tiếp tục xông tới giật lấy túi sách từ trên vai bà Thọ.
Bên trong với số tiền gần 360 triệu đồng cùng nhiều giấy tờ khác.
Sau khi chiếm đoạt tiền, hai đối tượng đã chia nhau số tiền cướp được để tiêu xài cá nhân.
Cảnh sát 113 công an tỉnh An Giang vừa kịp thời giải cứu một người phụ nữ có biểu hiện ngáo đá.
Cầm kéo dí vào ngực đòi tự sát.
Trước đó vào khoảng 10 giờ ngày 15 tháng 11, công an phường Mỹ Thới, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Nhận được tin báo của người dân tổ 14 khóm Trung Thạnh, phường Mỹ Thới.
Về việc một người phụ nữ có biểu hiện ngáo đá la hét, cầm kéo dí vào ngực đòi tự sát.
Nhận thấy tình hình phức tạp có thể nguy hiểm đến tính mạng của người phụ nữ.
Công an phường liên hệ nhờ sự hỗ trợ của lực lượng cảnh sát 113.
Ngay sau khi nhận được tin báo, cảnh sát 113 đã có mặt thuyết phục người phụ nữ nên bỏ kéo xuống.
Nhưng bất thành.
Tuy nhiên, bằng sự mưu trí và kinh nghiệm, lực lượng cảnh sát 113 đã xông vào tước cây kéo trên tay kịp thời.
Giải cứu người phụ nữ giao cho công an phường xử lý theo quy định.
Được biết người phụ nữ tên là Nguyễn Thị Bé, quê ở huyện Rồng Riềng, tỉnh Kiên Giang.
Thưa quý vị và các bạn, trước các diễn biến phức tạp của tình hình vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Và các loại tội phạm trên địa bàn tỉnh Quảng Bình, năm 2019, tỉnh Quảng Bình đã thành lập lực lượng 141 QB.
Nhằm ngăn chặn chấn áp các hành vi vi phạm pháp luật và vi phạm an toàn giao thông trên địa bàn.
Qua mấy năm hoạt động thì lực lượng 111 công QB đã đem lại nhiều kết quả thiết thực, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Đặc biệt từ nay cho đến Tết Nguyên đán, tình hình mất an toàn giao thông, an ninh trật tự có nhiều diễn biến phức tạp.
Lực lượng 141 QB đã tăng cường kiểm tra, kiểm soát, từng bước đảm bảo tình hình an ninh trật tự và an toàn giao thông trong dịp cuối năm.
Tập trung thành nhóm đông, phóng xe với tốc độ cao.
Những thanh niên này đã gây bức xúc cho người dân trên địa bàn thành phố Đồng Hới. À, cái bô cái xe của em gây tiếng ồn, em về em tháo, em sẽ không tái phạm nữa.
Lực lượng 141 làm việc, tôi cảm thấy rất yên tâm khi ra đường. Những ngày này, theo lực lượng chức năng, tại các tuyến đường được xem là thường xuyên xảy ra tình trạng sử dụng nồng độ cồn, lực lượng 141 QB luôn kiểm tra, xử lý. Ngoài ra, lực lượng 141 QB cũng tăng cường kiểm tra, phòng ngừa tình trạng buôn bán pháo lậu, ma túy và vũ khí thô sơ.

Lực lượng 141 QB Công an Quảng Bình đã phát hiện xử lý hơn 500 trường hợp vi phạm sử dụng rượu, bia, ma túy, phạt tiền hơn 3 tỷ đồng, xử lý 3 vụ lạng lách trên đường bộ trong đô thị với 3 đối tượng dưới 18 tuổi và 25 trường hợp khác.
với sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng một trăm bốn mươi một qb đã góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn quảng bình thời gian qua cũng như thời gian tới